Giả danh các lực lượng chức năng, tự ý lập chốt kiểm soát dịch, ngang nhiên phạt người dân đi đường.
Lợi dụng giãn cách xã hội, đường phố vắng vẻ để tổ chức cướp tài sản của người dân.
Lợi dụng các mặt hàng nhu yếu phẩm để tra trộn, che giấu ma túy tuồn vào khu vực đang phong tỏa dịch bệnh.
Những loại tội phạm mới, những loại tội phạm có chiều hướng gia tăng.
Tinh vi, manh động và liều lĩnh hơn cả về thủ đoạn và tính chất.
Thưa quý vị, đợt tấn công thứ tư của dịch COVID-19 đã mang đến nhiều tổn thất.
Mục tiêu hàng đầu vào lúc này đó là làm sao có thể kiềm chế và ngăn chặn được sự bùng phát của dịch bệnh.
Tuy nhiên, người dân trên cả nước cùng đoàn kết một lòng chung tay ngăn chặn dịch bệnh.
Thì trong khi đó vẫn còn có những đối tượng sẵn sàng lợi dụng khó khăn để mưu lợi cho bản thân.
Hà Nội những ngày giãn cách vắng vẻ, thưa thớt người qua lại.
Khi mà người người nhà nhà rất có ý thức chấp hành nghiêm túc quy định giãn cách xã hội.
Thì vẫn còn đó những ổ nhóm tội phạm coi đây là lúc để thực hiện hành vi cướp giật.
Và trớ trêu hơn, khi mục tiêu chúng nhắm đến lại là những người phụ nữ chân yếu tay mềm.
Vẫn đêm đêm cần cù, giữ vẻ đẹp cho thủ đô.
Thường là chỉ làm từ 10 giờ đêm đến 5 giờ sáng.
Xong mình làm buổi tối cũng vừa mát lại, xong vừa cũng ít xe ô tô.
Có mình xe rác nặng không may, chị cũng nghĩ cứ sợ không may đụng chạm vào ô tô.
Mình cái gì mình cũng mình đền, cho nên là cứ thôi cứ chọn những cái khung giờ mà ít người qua đường để mình làm cho nó thoáng thôi.
Em thấy cung đường này nó vắng vẻ và em thấy không có người qua lại nhiều.
Nên chọn con đường đấy để gây án ạ.
Em với cả Bình, cả Hiếu, cả Dương đi xe về Đại Mỗ.
Thì gặp chị lao công thì em có chiếc kiếm vào người chị và cướp xe của chị.
Và đây là những gương mặt còn rất trẻ, tuổi đời chỉ từ 15 đến 17.
Thế nhưng 6 thanh thiếu niên này đã phạm pháp.
Khi mà lực lượng y tế, công an căng mình trên những chốt kiểm soát y tế.
Để hạn chế người dân ra đường, phòng chống lây lan dịch bệnh.
Thì các thanh niên này cũng tự lập cho mình các chốt kiểm tra.
Nhưng không phải để kiểm soát y tế mà là để cưỡng đoạt tài sản.
Và không ít người đã chịu mất tiền oan cho nhóm tội phạm này.
Trang phục này là em hợp pháp.
Khi làm dân quân ở tại phường.
Bọn em đã đi ở Hoàn Kiếm, ở Hà Đông và có ở Ô Chợ Dừa.
Em thấy là dưới Trường Trinh và ở Trụ Sồi.
Khi gặp người vi phạm thì Đức sẽ xuống xe và Đức bảo là.
Bác cho anh em mấy đồng tiền lẻ uống nước.
Bọn em không trao đổi, bọn em là có kiểu đi với nhau xong.
Bắt đầu nói chuyện với nhau xong mới bắt đầu cùng làm.
Làm.
Áo này thì từ trước em đi dân quân ạ, bây giờ em không đi nữa rồi.
Thì cái quần áo em vẫn giữ từ cái hồi em đi ạ.
Còn những cái công cụ hỗ trợ mà dùng cái điện đấy thì em nhặt được.
Em nhặt được ở trên đường thì lúc ấy nó hỏng.
Nó là một cái vỏ rác thì em có nhặt về em sửa.
Và bây giờ em có cầm đi và khẩu súng nhựa kia thì em mua ở hàng đồ chơi ạ.
Vào ba cái bộ đàm kia thì em đi làm ở chỗ kiểu quán trà sữa ngày xưa.
Thì bây giờ cái quán này nó sập thì em có cầm về ạ.
Các chốt kiểm dịch được lập nên để hạn chế.
Người dân ra đường không đúng mục đích.
Còn việc người dân đi chợ mua hàng hóa, nhu yếu phẩm thiết yếu.
Vẫn luôn được các lực lượng chức năng tạo điều kiện để đảm bảo cuộc sống của người dân.
Thế nhưng, chính những nhu yếu phẩm này, những thứ được ưu tiên.
Được tạo điều kiện vận chuyển, mua bán thuận lợi.
Lại được dùng để làm vỏ bọc ngụy trang cho ma túy.
Và đây là đối tượng đã bị đội cảnh sát hình sự công an quận Hoàn Kiếm bắt giữ.
Khi đang vận chuyển ma túy đá vào khu vực đang bị phong tỏa.
Dưới lớp vỏ bọc là túi bánh mì.